Và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình Sự kiện Chính trị tuần từ ngày 15 tháng 8 tới ngày 21 tháng 8 năm 2016 của kênh truyền hình Nhân dân. Và để mở đầu chương trình ngày hôm nay, như thường lệ, hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2016. Chủ tịch nước tiếp Phó Chủ tịch Quốc hội Lào. Thủ tướng Chính phủ dự hội nghị cải cách hành chính. Chiều ngày 15 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Sỏm Phanh Pheng Khảm My có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam. Chủ tịch nước đánh giá cao những thành tựu.

Của Chủ tịch nước dành cho đoàn, truyền lời thăm hỏi và chúc sức khỏe của Chủ tịch Quốc hội Lào đến Chủ tịch nước.
Phó Chủ tịch Somphanh Phenkhamy cho biết, Quốc hội Lào sẽ phối hợp với Quốc hội Việt Nam tổ chức hoạt động kỷ niệm đạt hiệu quả cao nhất.
Qua đó giúp nhân dân hai nước hiểu sâu sắc hơn về quan hệ đặc biệt Việt Lào.
Thông báo kết quả bầu cử Quốc hội Lào khóa 8 và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, thành phố lần đầu tiên của Lào.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào cho biết, thông qua chuyến thăm lần này của đoàn với mong muốn tìm hiểu cơ cấu tổ chức và hoạt động của Hội đồng Nhân dân của Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào mong muốn thời gian tới nhận được sự giúp đỡ của Việt Nam để hai bên có thể tiếp tục được trao đổi các kinh nghiệm về tổ chức Hội đồng Nhân dân các cấp.
Như trao đổi và tổ chức hội thảo mời các chuyên gia của Việt Nam sang để Lào có thể học hỏi những kinh nghiệm hay của Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào tin tưởng thời gian tới, mối quan hệ giữa hai quốc hội và hai nhà nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Chiều ngày 17 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Đại sứ Trung Quốc Hồng Tiểu Dũng.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng gặp lại Đại sứ Hồng Tiểu Dũng và đánh giá cao những nỗ lực của đại sứ trong việc thúc đẩy quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng có truyền thống hữu nghị lâu đời. Đây là nền tảng hết sức quan trọng để hai bên tiếp tục đi sâu hợp tác, duy trì trao đổi, tìm ra những biện pháp hữu hiệu, giải quyết thỏa đáng bất đồng, tạo dựng môi trường thuận lợi phục vụ công cuộc phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước.
Việt Nam hết sức coi trọng việc củng cố và tăng cường quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện với Trung Quốc, coi đây là một trong những ưu tiên hàng đầu, nhất quán trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Thủ tướng đề nghị hai bên cần tăng cường tin cậy chính trị, củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống, duy trì thường xuyên các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao.
Hai nước cần tiếp tục thúc đẩy toàn diện quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực, nhất là thương mại, đầu tư và những lĩnh vực là thế mạnh của mỗi nước, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh giao lưu hợp tác giữa thế hệ trẻ, thanh niên nhằm tăng cường hiểu biết giữa nhân dân hai nước.
Thủ tướng đề nghị đại sứ xúc tiến nhiều hơn nữa hoạt động hợp tác giữa các bộ ngành địa phương Trung Quốc với phía Việt Nam để triển khai hiệu quả các nội dung hai bên đã thỏa thuận tại phiên họp lần thứ 9 Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương, giải quyết triệt để các tồn tại vướng mắc trong quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư, thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác giữa hai nước đạt tiến triển mới, phát triển cân bằng, bền vững.
Sáng 17 tháng 8, Văn phòng Chính phủ và Bộ Nội vụ tổ chức.
Hội nghị trực tuyến sơ kết công tác cải cách hành chính giai đoạn 2011-2015 và triển khai kế hoạch cải cách hành chính.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, lãnh đạo các bộ ngành và 63 tỉnh thành phố tham dự tại các đầu cầu truyền hình trực tuyến.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng đề nghị cần phải tiến hành tổng kết một cách thực chất, làm sao đánh giá tình hình và giải pháp sát với thực tiễn, không hình thức.
Thủ tướng cũng quán triệt tinh thần nói thẳng, nói thật.
Nói vào những việc gai góc vướng mắc hiện nay trong bộ máy tổ chức, đội ngũ cán bộ công chức, thể chế pháp luật, trong dịch vụ hành chính công, tiền lương. Đối với vấn đề đặt ra trong xã hội.
Thủ tướng đặt vấn đề về một số giải pháp cải cách hành chính mà hội nghị cần tập trung thảo luận như tinh giản số lượng biên chế nhà nước, cải cách tiền lương hay ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý nhà nước.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Cải cách Hành chính của Chính phủ, một trong những nhiệm vụ trọng tâm giai đoạn 2016-2020 là mức độ hài lòng của người dân, doanh nghiệp về giải quyết thủ tục hành chính đạt trên 80% vào năm 2020.
Bảo đảm sự hài lòng của cá nhân đối với dịch vụ do sự nghiệp công cung cấp trong các lĩnh vực giáo dục, y tế đạt mức trên 80% vào năm 2020, quy trình hóa việc giải quyết công việc của cơ quan hành chính theo tiêu chuẩn ISO.
Tối ngày 14 tháng 8, tại khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, xã Mỹ Sơn, Đô Lương đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt Truông Bồn, bản hùng ca bất tử.
Nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 66 năm Ngày truyền thống Thanh niên xung phong và 48 năm Ngày chiến thắng Truông Bồn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự.
Chương trình nghệ thuật Chuông Bồn bản hùng ca bất tử đã làm sống lại những ký ức không thể nào quên về một thời đạn bom, một thời oanh liệt.
Một sự kiện bi hùng trong lịch sử đấu tranh.
Của dân tộc ta mà ở đó những chiến sĩ thanh niên xung phong Truông Bồn với quyết tâm sắt đá, tim có thể ngừng đập nhưng đường không thể tắc, sống bám cầu bám đường, chết kiên cường dũng cảm.
Theo nhà báo Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, thì chiến thắng Truông Bồn thực sự là đỉnh cao của chiến tranh nhân dân, là biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Và di tích Truông Bồn là nơi linh thiêng thể hiện tinh thần bất diệt đó.
13 anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong đã trở thành huyền thoại trong lòng người, là khúc tráng ca bất tử của tuổi trẻ trong cuộc chiến tranh giải phóng, thống nhất đất nước.
Tại chương trình, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tặng TV, đầu DVD và sổ tiết kiệm cho thân nhân 13 liệt sĩ thanh niên xung phong Truông Bồn và bà Trần Thị Thông, nhân chứng lịch sử Truông Bồn.
Báo Nhân dân và tỉnh Nghệ An cũng đã tặng sổ tiết kiệm cho đại diện Ban Quản lý khu di tích Truông Bồn và Quỹ khuyến học Nghệ An.
sáng ngày mười năm tháng tám tại nhà quốc hội chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân tiếp phó chủ tịch quốc hội lào sổng phanh phen khả mi
Kinh tế xã hội giai đoạn 2011-2015, đảm nhận tốt vai trò Chủ tịch ASEAN 2016, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Đảng và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao nhất cho việc củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Coi đây là tài sản vô giá, yếu tố quan trọng đối với sự nghiệp cách mạng của hai dân tộc Việt Lào.

Phó Chủ tịch Quốc hội Lào cho rằng Quốc hội hai nước quan tâm thúc đẩy giao lưu hữu nghị giữa nhân dân hai nước, ủng hộ việc tổ chức cho cán bộ, nhân dân Lào, nhất là thanh thiếu niên sang tham quan, tìm hiểu các di tích cách mạng Lào tại Việt Nam, từ đó có hiểu biết sâu sắc hơn về lịch sử cách mạng Lào và quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Sáng ngày 19 tháng 8, Ban biên tập báo Nhân dân, Đảng ủy long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 71 năm ngày Cách mạng tháng 8.
8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Đến dự có đại diện lãnh đạo Đảng ủy khối các cơ quan trung ương. Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam ôn lại truyền thống vẻ vang của Đảng, ý nghĩa trọng đại của Cách mạng tháng 8 và những thành tựu mà Đảng, Nhà nước, nhân dân ta đã đạt được trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.

Đảng bộ, chi bộ tập trung thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, triển khai chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ khối các cơ quan trung ương lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Báo Nhân dân lần thứ 27.
Đặc biệt, khẩn trương tổ chức thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng, nhất là trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, người đứng đầu.
Trong tuần qua đã diễn ra các hoạt động kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2016. Nhà báo Ngọc Đản đã có những trao đổi về ý nghĩa của sự kiện này trong lịch sử cách mạng Việt Nam.
Cứ đến mùa thu, chúng ta lại nhớ đến ngày 19 tháng 8, ngày đã đi vào lịch sử của dân tộc ta, và chính cái ngày đấy cũng là làm thay đổi số phận của một đất nước, từ cái đất nước nô lệ chuyển qua một đất nước hoàn toàn độc lập tự do.
Với tôi thì cái ngày kỷ niệm ngày 19 tháng 8 là một cái bài học sâu sắc nhất. Đấy là chỗ đấy là nó khẳng định cái sự nghiệp cách mạng tháng 8, sự nghiệp cách mạng nói chung và cách mạng 8 nói riêng, đấy là sự nghiệp quần chúng. Chúng ta đều biết là trong cái thời kỳ ấy thì Đảng ta mới còn nữa là mấy ngàn đảng viên thôi. Thế nhưng mà đã làm một cái cuộc cách mạng long trời lở đất, cái chính là sức mạnh ở đấy là khả năng tập hợp quần chúng, khả năng lôi cuốn quần chúng vào hành động cách mạng của Đảng ta, đứng đầu là Chủ.
trong tuần qua đã diễn ra các hoạt động kỷ niệm bảy mươi một năm cách mạng việt nam và chính ngày đấy cũng là làm thay đổi số phận của một đất nước hoàn toàn độc lập tự do
Thì trong cái thời kỳ mới này có những lúc khó khăn, cũng có những bước thăng trầm của cách mạng, nhưng mà thời kỳ nào vậy, những quyết sách đúng đắn của Đảng ta, những chủ trương chính sách của Đảng ta được lòng dân, mang lấy cho nhân dân thì nhân dân sẽ đứng dậy và cùng với Đảng ta sẽ làm nên được những cái kỳ tích mà không ai, không có thể người ta không tính nổi được.
Đây là một bài học rất rõ ràng.
Mặt thứ hai nữa là một cái bài học cách mạng tháng.
Tám là chính là đấy là cái tận dụng thời cơ, cái sự là phát huy cái thời cơ của Đảng ta.
Đây là một cái sự lãnh đạo sáng tạo và hết sức sáng tạo của Đảng ta.
Và chính là trong lúc là chúng ta thấy rõ là cái mà lời hiệu triệu rất đúng là khi mà giặc Nhật và Pháp bắn nhau thì chúng ta có hiệu triệu là hành động của chúng ta.
Và cái hành động ấy trong một thời gian chuẩn bị rất ngắn và chúng ta đã huy động được một lực lượng quần chúng để đứng lên làm cuộc cách mạng.
Thì đối với tôi là có hai cái ý.
Nghĩa như thế, một là sức mạnh của cách mạng là sự nghiệp của quần chúng.
Có quần chúng sẽ có thắng lợi cách mạng.
Cái thứ hai nữa là cái Đảng ta biết nắm bắt, nắm chắc thời cơ để mà huy động quần chúng.
Thì đấy là một sự lãnh đạo hết sức tài tình và sự sáng suốt trong các cái đường lối chủ trương của Đảng ta.
Ngày nay cái bài học ấy vẫn còn nóng hổi trong cái sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình sự kiện chính trị tuần.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.